Đoàn công tác của Ủy ban Khoa học, Công nghệ và Môi trường của Quốc hội đã có buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Về việc thực hiện chính sách pháp luật về bảo vệ môi trường đối với khu công nghiệp và cơ sở sản xuất có nguy cơ gây ô nhiễm môi trường cao trên địa bàn tỉnh.
Tại buổi làm việc, đồng chí Đặng Sơn Hải, Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường đã báo cáo.
Từ năm 2015 đến tháng 6 năm 2018, Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh đã ban hành 12 văn bản trọng tâm để chỉ đạo điều hành công tác quản lý, bảo vệ môi trường trên địa bàn tỉnh.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Trần Văn Minh, Phó Chủ nhiệm Ủy ban Khoa học Công nghệ Môi trường Quốc hội.
Đánh giá cao công tác quản lý, chấp hành pháp luật về bảo vệ môi trường trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.